Theo thống kê mới nhất của Tổng cục Thuế, tính đến hết tháng 10, toàn ngành thuế ước thu ngân sách được trên 1 triệu tỷ đồng, đạt 88,3% dự toán pháp lệnh.
Trong đó thu từ dầu thô ước đạt khoảng 108% dự toán, chủ yếu do giá dầu bình quân cao hơn so với dự toán.
Thu nội địa ước đạt 87,5% so với dự toán pháp lệnh, tăng hơn 13% so với cùng kỳ năm 2018.
Hầu hết các khoản thu sắc thuế đều có mức tăng trưởng thu so với cùng kỳ năm 2018, trong đó khu vực sản xuất kinh doanh tăng 12.
Cũng đến tính đến cuối tháng 10, hệ thống quản lý thuế ghi nhận số doanh nghiệp đang hoạt động kinh doanh là khoảng 752.000 doanh nghiệp, tăng hơn 54.000 doanh nghiệp so với thời điểm cuối năm 2000.
Tổng số tiền kiến nghị xử lý qua thanh tra, kiểm tra ước đạt hơn 43.700 tỷ đồng.
Thu nợ thuế được trên 27.000 tỷ đồng.
Tăng 4% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.